Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trọng Hòa và Trần Văn Khương mỗi bị cáo 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Riêng bị cáo Tô Viết Tài bị tuyên phạt 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Một đường dây chuyên thu gom xe cầm đồ, xe gian trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận.
Sau đó đục số khung, số máy sửa thành xe lướt, xe mới rồi bán ra thị trường, vừa bị công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Công an thành phố đã khởi tố và bắt tạm giam Bùi Văn Tân, chú huyện Hóc Môn cùng 8 người khác về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua công tác đăng ký cấp biển số mô tô, xe gắn máy, lực lượng công an phát hiện một số hồ sơ có nhiều dấu hiệu bất thường.
Số khung số máy có dấu hiệu mai đục lại nên đã tạm giữ phương tiện để giám định.
Truy nguyên nguồn gốc, lực lượng công an xác định các xe trên của hệ thống cửa hàng bán xe máy Tân Tiến do đối tượng Bùi Văn Tân làm chủ.
Khám xét khẩn cấp hệ thống cửa hàng và các địa điểm có liên quan, lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ 290 xe mô tô.
Trong đó có 142 xe bị đục số khung số máy.
Truy nguyên một xe mô tô đã bị mất trộm vào năm hai nghìn mười.
Hơn 10.000 phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô của các hãng, máy móc, thiết bị, dụng cụ sử dụng để mài, đục lại số khung, số máy và nhiều tài liệu, đồ vật, dữ liệu liên quan.
Theo điều tra, khoảng năm 2021, Tân đã móc nối với một số đối tượng mua xe máy không rõ nguồn gốc.
Không có giấy đăng ký xe từ các tiệm cầm đồ trên địa bàn tp hcm và các tỉnh lân cận hoặc trên mạng xã hội.
Rồi thuê mài đục lại số khung số máy, trùng khớp với phiếu kiểm tra chất lượng xuất xưởng xe mô tô đã mua.
Nhằm tối đa hóa lợi nhuận, Tân tiếp tục chỉ đạo các nhân viên tân trang các xe thành xe lướt, xe mới để bán cho khách hàng.
Bước đầu công an xác định từ năm 2021 đến năm 2023, Tân đã bán ra hơn 3.900 mô tô.
Tính riêng năm 2023 đã bán ra gần 1.550 xe mô tô, thu lợi bất chính khoảng 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ dấu hiệu lừa dối khách hàng, chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và các hành vi sai phạm khác của đường dây này.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, một đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Vạng, chú xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lý A Vạng khai nhận vận chuyển thuê ma túy từ biên giới.
Đang mang đi tiêu thụ thì bị công an huyện Mường La bắt giữ.
Sau lễ ra quân cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đã trấn áp và bắt giữ ba nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất lên đến 900% một năm.
Nhóm của Nguyễn Kim Kỳ, chú quận 7 gồm hơn 10 đối tượng, tổ chức cho vay với lãi suất lên đến 75% một tháng.
Tương đương 900% một năm trong vòng chưa đầy một năm, thu lợi bất chính lên đến gần 10 tỷ đồng.
Nhóm của Nguyễn Đại Đức, chú tại quận 4, cầm đầu gồm 4 đối tượng cho vay lãi suất lên đến 420% một năm.
Và khi người vay không đủ tiền đóng lãi, các đối tượng đe dọa, hành hung người nhà của người vay.
Phòng Cảnh sát hình sự cũng đã xác lập chuyên án triệt xóa nhóm gồm 3 đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự do Nguyễn Tấn Hùng cầm đầu.
Tại tỉnh Phú Yên, Công an thị xã Sông Cầu đã đồng loạt ra quân triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra xử lý các vụ việc, vụ án liên quan đến hoạt động tín dụng đen, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là Trần Khánh Quang, sinh năm 1990, trú xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu khởi tố, ra lệnh tạm giam vì hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quang bị bắt quả tang khi đang có hành vi thu 4,5 triệu đồng tiền lãi của số tiền vay 30 triệu đồng từ một chủ quán cà phê.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai con dao, hai quyển vở ghi nội dung cho vay, 178 tờ giấy mượn tiền.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất từ 180 đến 240% một năm.
Gấp 9 đến 12 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Trước đó, Công an thị xã Sông Cầu cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Tấn Quang.
Sinh năm 1970, trú phường Xuân Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều tra ban đầu xác định đối tượng hoạt động cho vay với lãi suất 180% một năm, gấp 9 lần mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ Luật Dân sự. Khó khăn nhất là trong cái đấu tranh với tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự thì cái thứ nhất.
Là cái người đối tượng cho vay và người vay thì không biết nhau và thỏa thuận qua, hầu hết là thỏa thuận qua điện thoại di động.
Sau khi thỏa thuận xong thì hai bên gặp nhau cho vay và chỉ viết giấy mượn tiền, không thể hiện được lãi suất vay.
Người vay vẫn biết là lãi suất cao nhưng mà khi vay thì thường là giấu gia đình để tiêu xài cá nhân, nên khi mà không có khả năng trả nợ thì người vay thường giấu không hợp tác.
Để góp phần ngăn chặn tín dụng đen len lỏi vào đời sống của người dân, lãnh đạo công an thị xã Sông Cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an các xã, phường ra soát, lên danh sách các đối tượng trong và ngoài địa phương có các biểu hiện hoạt động tín dụng đen trên địa bàn thị xã.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thông báo kịp thời các phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này đến từng người dân.
Phối hợp với các cơ quan, ban, ngành, đoàn thể, tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết kịp thời các vấn đề an sinh xã hội, hỗ trợ tiếp cận các nguồn vốn.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp đấu tranh quyết liệt với hoạt động tín dụng đen.
Toàn lực lượng từ thị xã đến cơ sở với cái trách nhiệm cao nhất, tinh thần đấu tranh quyết liệt, không khoan nhượng.
Và trong thời gian vừa qua, bước đầu cũng đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh triệt xóa nhiều cái vụ án, nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thị xã Sông Cầu thời gian qua.
Đã góp phần hạn chế, ngăn ngừa loại tội phạm này.
Thế nhưng để chặt đứt tình trạng tín dụng đen, bên cạnh sự vào cuộc cũng như các giải pháp quyết liệt của lực lượng công an.
Mỗi tổ chức cá nhân cần cân nhắc kỹ trước khi vay vốn, không nên nghe lời mời gọi cho vay dễ dàng.
Lãi suất hấp dẫn để rồi bị sập bẫy, tan ra bại sản.
Người dân nên tìm đến những tổ chức tín dụng uy tín để được tư vấn và có phương án tài chính an toàn, hợp lý.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết vừa tiếp nhận và điều trị cho một nam bệnh nhi 12 tuổi.
Bị dập nát hai bàn tay, mờ mắt và hàng loạt vết thương trên cơ thể do pháo nổ.
Bệnh nhi trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 12, bệnh nhi được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Trong tình trạng đa chấn thương, huyết áp tụt, mất nhiều máu, dập nát hai bàn tay.
Có nhiều vết thương vùng mặt, hai mắt, hai chân do pháo nổ.
Do vết thương nặng, bệnh nhi phải tháo bỏ toàn bộ bàn tay trái, tháo bỏ bốn ngón bàn tay phải.
Các vết thương ở hai chân đã được cắt lọc để hở.
Hiện tại mắt của bệnh nhi có dấu hiệu mờ.
Đến sáng nay, sức khỏe của bệnh nhân đã tạm ổn định và sẽ được chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Được biết cháu bé bị thương nặng do tự chế pháo nổ.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú xã Hà Vinh, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 19 trên 67 trên 5 Nguyễn Văn Cừ, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 trên 92 Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.